Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa khởi tố 4 bị can về hành vi bắt giữ hoặc giam giữ người trái pháp luật.
Vụ việc đang được dư luận hết sức quan tâm bởi các đối tượng này chỉ lên kế hoạch bắt cóc để chiếm đoạt tình cảm của một cô gái trẻ.
Chứ không phải đơn thuần là bắt cóc tống tiền như thông thường.
Theo điều tra vào khoảng tháng 10 năm 2020, đối tượng Nguyễn Văn Đức có quen biết với một bạn gái sinh năm 2002 trú tại Hà Nội.
Mặc dù đã nhiều lần bày tỏ tình cảm nhưng Đức chưa được bạn gái đáp lại.
Đức đã bàn bạc với Miều lên kế hoạch bắt cóc cô gái này rồi dựng lên vở kịch đòi tiền chuộc.
Vào khoảng 19 h ngày 4 tháng 3, Đức hẹn cô gái đến cổng chùa Phúc Khánh, phường Ngã Tư Sở.
Khi cô gái này đến điểm hẹn thì bị các đối tượng bắt ép lên xe rồi đưa về một ngôi nhà tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh.
Theo kế hoạch đã bàn bạc, Miều lấy điện thoại của chị cô gái này gọi cho Đức.
Yêu cầu số tiền chuộc là năm trăm linh.
Với kịch bản giải cứu bạn gái, Đức đến địa chỉ giam giữ, trao đổi tiền chuộc với mục đích khiến cho cô gái này rung động.
Sau khi thoát ra ngoài, cô gái này đã đến cơ quan công an trình báo.
Tâm sự là em với người yêu em tình cảm không được tốt, hơi nhạt. Thì lúc đấy là Mèo bảo bây giờ tôi có cách giúp bạn tình cảm với em với người yêu em đi lên. Đấy là sau đấy là hai đứa tâm sự với nhau thì Mèo bảo là bây giờ bắt người yêu em rồi em mang tiền đến chuộc.
Thì sau đấy em cũng đồng ý, em đồng ý với điều kiện là không được làm hại đến bạn gái em hoặc xâm hại đến bạn gái em là được.
Bắt thì cái mục đích của em là giúp cho tình cảm của em với bạn gái em đi lên thôi, chứ cũng không có mục đích gì.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an quận Đống Đa đã ra lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng gồm Nguyễn Văn Đức, Lương Thanh Miều, Triệu Ông Nhất và Hoàng Ông Nhất.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Thì Đức là chuẩn bị tương đối là kỹ càng.
Từ chuẩn bị lên kế hoạch, phương tiện, quy luật hoạt động, thời gian, địa điểm, con người, phương tiện, công cụ, dụng cụ.
Để mà thực hiện được thành công cũng như là tạo ra là một cái diễn nhưng mà nó tương đối thật.
Khi có căn cứ như thế thì chúng tôi cũng đã.
Đã đánh giá được và đấu tranh thì trước chứng cứ không thể chối cãi được thì cũng đã phải khuất phục.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được Đức thuê bắt giữ cô gái này và dựng lên màn kịch bắt cóc tống tiền trên.
Hiện công an quận Đống Đa đang củng cố hồ sơ và xử lý các đối tượng theo quy định.
Một đối tượng có hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vũ khí quân dụng liên tỉnh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên bắt giữ, thu giữ hai khẩu súng AK và nhiều viên đạn.
Vào khoảng 2 giờ chiều qua tại khu vực xã Phú Thượng, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Cơ quan công an bắt giữ đối tượng Dương Văn Vai, trú tại xã Vũ Lễ, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đang vận chuyển hai khẩu súng AK và 50 viên đạn.
Vai thừa nhận đó là vũ khí quân dụng đang đem đi bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ thêm 3 viên đạn và một cát tút đạn.
Đối tượng đã có hai tiền án về tội mua bán người và buôn bán pháo trái phép.
Lợi dụng sự sơ hở thiếu cảnh giác của người dân, hai đối tượng là Phạm Đăng Duy ở xã Đức Sương, huyện Gia Lộc.
Và Nguyễn Hữu Biển ở Phù Nội, thị trấn Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy của người dân.
Cả hai đã bị khởi tố bắt giam vào ngày hôm qua.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 3, phát hiện xe máy của một người dân dựng ở sân có cắm chìa khóa.
Duy đã bàn với Biển cùng lấy trộm, sau đó liên hệ và bán chiếc xe cho Nguyễn Xuân Nhất ở Lê Ninh.
Thị xã Kinh Môn với giá 2 triệu đồng.
Từ đơn trình báo của bị hại, công an huyện Gia Lộc đã tiến hành xác minh, truy bắt được cả ba đối tượng.
Được biết cả ba đối tượng này đều từng có nhiều tiền án tiền sự, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Trước những bức xúc của người dân về vấn nạn sử dụng loa kẹo kéo công suất lớn trong khu vực dân cư.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã thành lập tổ phản ứng nhanh xử lý ô nhiễm tiếng ồn.
Bắt đầu ra quân tuyên truyền và xử lý vi phạm từ ngày 17 tháng 3, đã có những trường hợp bị tịch thu loa, lập biên bản xử phạt hành chính.
Bắt đầu từ 21 h 30, tổ phản ứng nhanh xuất phát tuần tra.
Lực lượng có 7 thành viên, bao gồm lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường, công an, quân sự, bảo vệ dân phố, cán bộ phụ trách văn hóa.
Từ 21 h 30 đến 22 h, tổ sẽ tiến hành nhắc nhở.
Sau 22 giờ sẽ lập biên bản xử phạt.
Với những trường hợp vi phạm. Hầu hết những trường hợp sử dụng loa kẹo kéo công suất lớn đều đã nhậu nhẹt say xỉn.
Không ít trường hợp khi gặp lực lượng phản ứng nhanh thường có những hành vi thiếu hợp tác như thế này.
Trong cái trường hợp gặp những người có thái độ chống đối, không hợp tác.
Thì tổ trưởng và các tổ viên sẽ chỉ định một đồng chí để điện cho liên hệ với tổ công tác 8399.
Tiến hành xuống hiện trường nơi xảy ra hát nhạc ồn ào, có hành vi chống đối để xử lý.
Trong 2 đêm đầu tiên ra quân, tổ phản ứng nhanh xử lý tiếng ồn phường Nại Hiên Đông.
Đã phối hợp với lực lượng 8394 cưỡng chế đưa về công an phường một trường hợp thiếu hợp tác.
Gây rối trật tự công cộng, tạm giữ hai loa mở nhạc, karaoke ồn ào sau 22 giờ.
Lực lượng chúng tôi sẽ duy trì.
Từ 21h30 đến 22h30, từ đây đến hết tháng 3.
Và bắt đầu từ tháng 4 đến hết tháng 5 thì theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì chúng tôi cũng sẽ thay đổi khung giờ, sẽ từ 19 giờ và sẽ đi tuyên truyền bằng lực lượng.
Cũng như là có cái xe tuyên truyền lưu động, tuyên truyền trong suốt 2 tháng đó.
Và sau đầu tháng 6 thì cũng sẽ tiến hành xử lý vi phạm theo quy định, theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa qua cũng đã có văn bản chỉ đạo tăng cường kiểm tra xử lý ô nhiễm tiếng ồn.
Do các hoạt động mở nhạc, hát karaoke trong khu dân cư, đô thị trên địa bàn.
Theo đó, các đơn vị phải kiên quyết xử lý dứt điểm, xem đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Tiêu chí để xem xét thi đua, đánh giá hoàn thành nhiệm vụ và xác nhận gia đình văn hóa trong năm.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông nhắc nhở đeo khẩu trang.
Không những không chấp hành mà còn có hành vi thách thức đánh nhau với cảnh sát giao thông.
Với hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Ông Hồ Quang Lộc, 47 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị đề nghị xử phạt hành chính 46 triệu đồng.
Cụ thể, ông Lộc bị xử phạt bởi hai hành vi chuyển hướng không đảm bảo an toàn gây tai nạn giao thông.
Và không chấp hành kiểm tra nồng độ cồn, tổng cộng 46 triệu đồng.
Ngoài ra còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe ô tô trong thời gian 23 tháng.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 2, ông Lộc điều khiển xe ô tô trong tình trạng say xỉn.
Gây ra vụ tai nạn giao thông trên đường Phan Bội Châu thuộc phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại hiện trường, ông Lộc liên tục lăng mạ thách thức lực lượng thi hành công vụ.
Khi bị nhắc nhở đeo khẩu trang, ông Lộc còn lớn tiếng.
Rồi thách đánh nhau với cảnh sát giao thông và chống đối không đo nồng độ cồn.
Ba học sinh lớp 5 của trường tiểu học Phú Trạch, xã Hải Phú, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bị rối loạn nhịp tim, khó thở, nghi ngộ độc khí N2O khi thổi kẹo kéo bong bóng.
Hiện cả ba học sinh đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Theo thông tin ban đầu, ba học sinh trên đã mua một loại kẹo thổi bong bóng dạng tuyếp.
Có ống hút nhỏ để thổi ở một cửa hàng tạp hóa.
Sau khi thổi hai ba quả thì các em bắt đầu có cảm giác đau tức ngực, khó thở, buồn nôn, chóng mặt, người mệt mỏi.
Sau đó được người nhà đưa đi cấp cứu.
Bệnh viện Đa khoa Bố Trạch cho biết 3 trường hợp học sinh được chẩn đoán rối loạn nhịp tim.
nghi do ngộ độc khí N2O.
Hiện cả ba trường hợp đều được cho thở oxy và truyền dịch để tiếp tục theo dõi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an xã Hải Phú đã phối hợp với công an huyện Bố Trạch khẩn trương vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa vận động thành công đối tượng có quốc tịch Hàn Quốc bị truy nã quốc tế về tội lừa đảo.
Đối tượng là Kim Chang Hun, sinh năm 1989, là thành viên của tổ chức lừa đảo viễn thông tại thành phố Thanh Đảo, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc.
Từ ngày 28 tháng 11 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2018, Kim Chang Hun đã cùng đồng bọn đóng giả là nhân viên của ngân hàng KB Bank.
Gọi điện thoại ngẫu nhiên tới.
Các nạn nhân tại Hàn Quốc, sau đó chúng lừa đảo nạn nhân cho vay với lãi suất thấp, dụ dỗ nạn nhân chuyển tiền tới các tài khoản được chúng chỉ định như là một khoản hoàn vốn cho khoản thế chấp trước đó.
Bằng cách này, các đối tượng đã thu lợi bất chính 51 triệu won từ 10 nạn nhân.
Sau khi phát hiện đối tượng có lệnh truy nã quốc tế trên địa bàn thành phố Hà Nội, Công an quận Nam Từ Liêm đã nhanh chóng vận động đối tượng ra đầu thú, đồng thời ngay trong đêm đã dẫn độ đối tượng trao trả cho Hàn Quốc.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục.
tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm
Tội không thi hành án, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Trần Đức Thọ sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu phố Đa Hội, phường Châu Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Thu Thơm, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Châu Cầu, xã Châu Phong, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.